Xin chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đã suy yếu nên thời tiết tại các tỉnh miền Bắc phổ biến tạnh giáo.
Sáng sớm có sương mù nhẹ vài nơi, trưa chiều hửng nắng với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 16 đến 26 độ.
Riêng các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên mức nhiệt có thể trên 27 độ.
Thời tiết tạnh giáo, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của bà con miền Bắc.
Lui xuống dọc ven biển Trung Bộ, trong đêm nay và ngày mai cũng phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ lác đác mưa nhỏ vài nơi với thời đoạn ngắn, tập trung tại khu vực Trung Trung Bộ.
Và không làm gián đoạn, ảnh hưởng nhiều đến hoạt động sinh hoạt cũng như sản xuất của bà con nơi đây.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tuy ít mưa nhưng nhiệt độ ngày đêm không gia tăng quá nhiều.
Mức nhiệt chủ yếu ở ngưỡng 17 hai mươi 26 độ. Phía Bắc rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến từ 21 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên và.
Các tỉnh Nam Bộ, thời tiết duy trì ổn định, ngày nắng, đêm không mưa.
Tương tự như trung bình nhiều năm cùng thời kỳ, đây là thời điểm mùa khô của khu vực.
Do đó các hoạt động du lịch ngoài trời của bà con phía Nam trong đêm nay và ngày mai.
Cuối tuần cũng sẽ diễn ra trong điều kiện thời tiết khá thuận lợi.
Do yếu tố địa hình nên Tây Nguyên sẽ vẫn rét nhẹ về đêm và sáng với nhiệt độ ngày đêm.
Giao động từ 16 đến 29 độ, còn tại Nam Bộ từ 23 đến 35 độ, có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh. Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5.
Có lúc cấp 6, riêng phía Tây có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng sớm nhiều mây, có sương mù nhẹ rải rác.
Trời rét về đêm và sáng, trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 17 đến 26 độ.